Thưa quý vị, Bộ Y tế sáng nay ngày 23 tháng 6 cho biết Việt Nam ghi nhận thêm 55 ca mắc COVID-19 ở trong nước.
Riêng thành phố Hồ Chí Minh là 51 ca, 4 ca còn lại là tại hai tỉnh Bắc Giang và Nghệ An.
Như vậy là đến nay Việt Nam có tổng cộng 12.065 ca ghi nhận ở trong nước và 1.717 ca nhập cảnh.
Số lượng ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 10.495 ca, trong đó có 2.772 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.